Cuộc hôn nhân vợ khỏe mạnh, chồng câm điếc từng được hàng xóm ngưỡng mộ.
Sau 16 năm chung sống, những mâu thuẫn tích tụ, bất đồng ngôn ngữ.
Chồng trái tính trái nết, đời sống vợ chồng không hòa hợp.
Vợ ngoại tình là những nguyên nhân khiến thảm kịch xảy ra.
Án mạng chấn động dư luận.
Từng có 16 năm đầu gối tay ấp và có với nhau hai cô con gái.
Nhưng Ngân đã dùng nhiều hung khí bằng kim loại đánh vào đầu chồng đến bỏ mạng.
Sau đó Ngân dọn dẹp hiện trường, vứt hết điện thoại nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình.
Ngày hầu tòa, người đàn bà ấy bình thản kể lại việc đánh chồng và quanh co đổ lỗi cho nạn nhân.
Suốt một ngày diễn ra phiên tòa xét xử bị cáo Hoàng Thị Ngân, sinh năm 1975.
Ngụ tại xã Nam Lĩnh, huyện Nam Đàn, Nghệ An về tội giết người.
Đông đảo người dân đã đến dự.
Nhiều người không được vào dự khán vì quy định nhưng họ vẫn bám trụ phía ngoài.
Họ chia sẻ rằng dù chỉ là hàng xóm, không có mối quan hệ họ hàng với nạn nhân.
Nhưng muốn đến tòa để nghe bị cáo khai gì.
Đồng thời, chờ đợi phán quyết của tòa dành cho người đàn bà sát hại chồng.
Vụ án mạng từng gây xôn xao dư luận một thời gian diễn ra vào đêm tối, ngày đông lạnh lẽo.
Nạn nhân trong vụ án là anh Đinh Hữu L, chồng của bị cáo.
Anh L là một người câm điếc bẩm sinh nên chỉ giao tiếp bằng ngôn ngữ ký hiệu.
Nhiều năm trước, cuộc sống của vợ chồng anh từng được nhiều người ngưỡng mộ.
Bởi mối tình chồng khuyết tật vợ khỏe mạnh.
Họ cũng có với nhau hai cô con gái xinh xắn.
Anh L bị khuyết tật câm điếc nhưng bù lại rất siêng năng làm ăn, yêu thương vợ con.
Nhờ chăm chỉ làm ăn, hai vợ chồng có cất được căn nhà khang trang.
Nhưng rồi, cuộc hôn nhân dần trở nên căng thẳng khi anh L nghi ngờ vợ mình ngoại tình.
Đỉnh điểm là việc người chồng phát hiện vợ mình ở trong nhà tắm cùng người đàn ông hàng xóm.
Dù chị vợ một mực chối tội.
Nhưng chồng lại như có thêm những bằng chứng xác thực vợ mình không chung thủy.
0 giờ ngày 13 tháng 11 năm 2020.
Hai vợ chồng đang ngủ thì anh L tỉnh dậy đập phá đồ đạc.
Ngân hỏi chồng bằng ký hiệu thì anh L nói đau đầu nên lấy thuốc an thần cho chồng uống.
Khoảng 30 phút sau, anh L tỉnh dậy đi ra ngoài hút thuốc lào.
Ngân đang ngủ phía trong nghe tiếng bịch bịch, nghĩ chồng phá đồ.
Nên đi ra ngoài thì thấy chồng tự đập đầu vào thềm nhà.
Thấy vợ đi ra, anh L rượt đuổi.
Quá trình hai bên rượt đuổi, Ngân đã dùng cây chổi lau nhà bằng gỗ.
Và thanh kim loại đánh vào vùng đầu của chồng.
Anh L có cầm cây chổi lau, ném nhưng không trúng vợ.
Đáp lại, Ngân lấy chốt cửa bằng sắt tác động nhiều cái vào đầu anh L.
Khiến người chồng bị choáng, đi ra võng ngoài sân nằm.
Khi đã thấy chồng nằm một chỗ, Ngân vẫn tiếp tục cầm thanh sắt đi đến đánh vào đầu.
Lát sau anh L tỉnh dậy rượt đuổi thì Ngân lại cầm chày bằng kim loại.
Tác động nhiều nhát vào đầu.
Khiến anh L ngã xuống nền sân đang cử động.
Ngân tiếp tục dùng các thanh kim loại tác động nhiều nhát vào vùng đầu.
Cho đến khi nạn nhân bất tỉnh.
Sau đó, Ngân kéo chồng đến góc sân thay đồ.
Rồi vứt những bộ quần áo dính máu ra ngoài.
Sợ những hình ảnh đánh chồng bị camera ghi lại.
Nên Ngân đã vứt máy tính bảng, điện thoại của mình xuống mương nước.
Sắp xếp mọi việc xong, Ngân gọi các con dậy, bảo bố bị ngã.
Sau đó Ngân nói, con làm theo lời mình.
Lúc nào mẹ hét lên thì chạy sang nhà hàng xóm báo tin.
Sau đó Ngân cầm bình thủy tinh, bơm xe vứt ra sân rồi bật điện ngồi khóc.
Tuy nhiên, các nhân chứng cho hay, lúc họ đến hiện trường thì nạn nhân đã bỏ mạng trước đó.
Tiến hành khám nghiệm pháp y, hộp sọ bị vỡ thành nhiều mảnh.
Nạn nhân bỏ mạng do vỡ, sập xương hộp sọ, xuất huyết não do chấn thương.
Đứng trước bục khai báo, Ngân bình tĩnh, không tỏ vẻ hoảng sợ hay hối hận đau khổ.
Bị cáo khai báo rành rọt lại hành vi dùng các hung khí đánh chồng.
Theo lời khai của bị cáo, nguyên nhân của vụ việc có một phần do chuyện chăn gối của vợ chồng không hòa hợp.
Ngân kể việc chồng bất lực nên hay tự dằn vặt mình, rồi làm khó vợ.
Trước câu hỏi của tòa vì sao lại đuổi đánh chồng, Ngân khai do bị chồng rượt đuổi trước.
Sau đó chồng còn cầm gậy vào phòng con gái, nên bị cáo hoảng sợ đánh người.
Vị thẩm phán tiếp tục chất vấn.
Bị cáo có nhận thức được việc dùng thanh sắt, gậy đánh vào vùng đầu của chồng sẽ nguy hiểm không?
Ngân trả lời không biết và cho rằng mình lúc đó tôi như súc vật.
Một vị hội thẩm đã chất vấn bị cáo.
Khi đánh người bị cáo có sợ không? Thì Ngân trả lời ngắn gọn không biết.
Tại sao khi bị hại đã nằm tại chỗ rồi nhưng bị cáo vẫn tiếp tục đánh cho đến khi chồng bất tỉnh?
Tòa tiếp tục xét hỏi thì Ngân lặp lại câu trả lời, lúc đó tôi như súc vật.
Tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận trong 16 năm chung sống, mình không bao giờ bị chồng đánh đập.
Mỗi khi trái gió trở trời.
Anh ấy thường đập đồ đạc trong nhà, có khi còn la hét.
Ngân khai trước tòa, nữ bị cáo còn cho rằng việc chồng bị câm điếc.
Vợ chồng bất đồng ngôn ngữ khiến mâu thuẫn càng dồn nén.
Đỉnh điểm là trước khi xảy ra vụ việc gần 20 ngày.
Anh L phát hiện vợ mình trong nhà tắm với một người đàn ông khác.
Việc anh L nghi ngờ vợ ngoại tình cũng được anh em họ hàng biết chuyện.
Người em dâu trình bày tại tòa.
Trong cuộc sống hàng ngày, vợ chồng anh L ít khi xảy ra mâu thuẫn.
Tuy nhiên, trước khi xảy ra sự việc khoảng 20 ngày.
Có thấy bác L đập cánh cửa nhà tắm vì phát hiện vợ và một người khác ở trong đó.
Lần đó, anh có ra hiệu nhờ gọi điện báo cho người thân về vụ việc.
Ít ngày sau, cuộc sống gia đình trở lại bình thường cho đến khi xảy ra sự việc đau lòng.
Cũng tại phiên tòa, đại diện Hội Phụ nữ xã Nam Lĩnh chia sẻ về hoàn cảnh đặc biệt của gia đình anh L.
Bản thân anh L dù bị câm điếc nhưng rất cần cù, siêng năng làm ăn, yêu thương vợ con.
Điều đó được nhiều người ghi nhận.
Vậy nên khi nghe tin anh ấy bị vợ đánh chết, mọi người rất bất ngờ.
Thời điểm xảy ra vụ án, hai đứa con của bị hại đang ở tuổi vị thành niên.
Do đó tại phiên tòa cả hai đều có người giám hộ.
Được phát biểu tại tòa, một đứa con trình bày trong cuộc sống thường nhật.
Bố mẹ ít xảy ra mâu thuẫn, bố cũng chưa bao giờ đánh mẹ, chỉ có đôi khi đập phá đồ đạc.
Cô bé bật khóc khi kể lại việc thấy bố nằm bất động trước sân.
Sau khi vụ án xảy ra, các con của bị hại đang được người thân cưu mang.
Cú sốc quá lớn đã ảnh hưởng đến tinh thần hai em.
Khi được nói lời sau cùng, bị cáo Hoàng Thị Ngân bày tỏ sự ăn năn hối hận về những việc mình đã làm.
Và cầu xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo về chăm sóc và nuôi các con ăn học.
Đại diện gia đình bị hại cũng đề nghị bị cáo đền bù dân sự các khoản liên quan đến bồi thường tổn thất tinh thần.
Tiền nuôi dưỡng hai cháu là con của bị hại cho đến khi các cháu đủ 18 tuổi.
Tiền mai táng phí gia đình bên ngoại của bị.
Cáo đã chi phí nên gia đình bị hại không yêu cầu bồi thường thêm.
Được biết mẹ của anh L cũng là người khuyết tật nặng, câm điếc bẩm sinh.
Sau một ngày xét xử, hội đồng xét xử nhận định trong vụ án này,
Bị cáo có nhiều tình tiết tăng nặng như cố tình thực hiện tội phạm đến cùng, phạm tội với người khuyết tật nặng.
Xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hoàng Thị Ngân tù chung thân về tội giết người.
Tòa cũng buộc bị cáo phải bồi thường tổn thất tinh thần cho đại diện bị hại 149 triệu đồng.
Cấp dưỡng cho mỗi đứa con của bị hại 1,5 triệu đồng cho đến khi các cháu trưởng thành.
Dù bản án nghiêm minh của pháp luật đã được tuyên cho bị cáo.
Nhưng nỗi ám ảnh biết bao giờ xóa nhòa đối với những đứa con thơ bất hạnh.
Không tham gia cuộc nhậu cùng vợ, người đàn ông bị vợ hóa kiếp.
Đi làm về thấy vợ nhậu với bạn, do ghen tuông nên cả hai.
Một lúc sau anh Nhẫn dọn đồ đi thì bị vợ chém nhiều nhát vào người và tử vong sau đó.
Ngày 25 tháng 11 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh thông tin.
Đang tạm giữ hình sự đối với Thạch Thị Xiên sinh năm 1984, ngụ phường 9, thành phố Trà Vinh.
Điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, ngày 19 tháng 11 năm 2023, Thạch Thị Xiên tổ chức uống rượu bia.
Tại nhà cùng bạn.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày.
Anh Kiên Nhẫn, 41 tuổi, là chồng của Xiên, đi làm về, thấy vợ đang nhậu với bạn nhưng không tham gia mà bỏ vào trong nhà.
Sau đó giữa anh Nhẫn và Xiên xảy ra mâu thuẫn ghen tuông.
Trong lúc có rượu, Xiên đã dùng búa đánh anh Nhẫn nhưng được mọi người can ngăn.
Một lúc sau, anh Nhẫn dọn đồ lên xe để bỏ nhà đi.
Đi được một đoạn do quên mang theo tiền, anh Nhẫn đi bộ quay lại nhà.
Lúc này, Xiên đã dùng dao chém nhiều nhát gây 38 vết thương vào chân và lưng của anh Nhất.
Sau khi bị vợ chém, anh Nhẫn được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Đến ngày 22 tháng 11 năm 2023, anh Nhẫn được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên đến sáng ngày 23 tháng 11, do chuyển biến nặng nên anh đã được gia đình đưa về nhà và mất mạng sau đó.
Theo chuyên gia, hiện nay các mâu thuẫn xảy ra trong gia đình thường âm ỉ thời gian dài.
Đến lúc bộc phát, một số người đã mất kiểm soát và sử dụng hành vi bạo lực.
Bên cạnh đó, thêm nguyên nhân khác là do ảnh hưởng từ các loại sách báo, phim ảnh độc hại trên mạng Internet.
Cùng với đó là thói quen sử dụng bia, rượu.
Trong khi quan niệm sống của người dân đã có sự thay đổi khi cái tôi được đặt lên hàng đầu.
Dù là với những người thân trong gia đình. Để hạn chế các vụ án mạng xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Điều quan trọng là các thành viên trong gia đình phải gắn kết trên nền tảng xem trọng các giá trị đạo đức.
Trong đó, người lớn phải trở thành tấm gương về đạo đức, lối sống để con cái học tập, noi theo.
Trường hợp xảy ra mâu thuẫn, người trong cuộc phải biết bình tĩnh lắng nghe và thấu hiểu.
Bên cạnh đó, công tác hòa giải của các cơ quan đoàn thể cũng rất quan trọng.
Nếu kịp thời nắm bắt thông tin và giải quyết mâu thuẫn ngay từ ban đầu.
Sẽ góp phần hạn chế những vụ án mạng đau lòng từ mâu thuẫn gia đình.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video.